Tại Phú Yên, nhằm chia sẻ động viên người dân vùng rốn lũ xã An Hiệp, huyện Tuy An, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Quỹ Tấm lòng vàng báo Lao động đã đến và hỗ trợ 500 triệu đồng giúp tỉnh Phú Yên khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Chia sẻ mất mát khó khăn và tặng 100 suất quà trị giá mỗi suất 1 triệu đồng cho người dân vùng rốn lũ xã An Hiệp, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng đã biểu dương tinh thần dũng cảm đầy trách nhiệm của những đoàn viên công đoàn là các cô giáo của trường mầm non xã An Hiệp, đồng thời tặng bằng khen cho 5 giáo viên có thành tích xuất sắc vì đã bảo vệ an toàn tính mạng cho các em học sinh trong trận lũ quét ngày 13 tháng 12 vừa qua và hỗ trợ 5 triệu đồng cho một đoàn viên công đoàn có nhà bị sập hoàn toàn.
Cùng ngày, thành phố Đà Nẵng cũng đã hỗ trợ tỉnh Phú Yên 1 tỷ đồng giúp người dân vùng lũ khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống, sản xuất trước Tết Nguyên đán.
Từ đầu tháng 11 đến nay, tỉnh Phú Yên đã phải gánh chịu hai đợt mưa lũ lớn, làm 9 người chết, hàng nghìn ngôi nhà bị ngập, tổng thiệt hại gần 500 tỷ đồng.
Các tổ chức cá nhân đã hỗ trợ tỉnh hơn 8,5 tỷ đồng, cùng 54.941 suất quà trị giá gần 25 tỷ đồng, giúp người dân vùng lũ vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và sản xuất.